Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Bảo Lâm.
Nhân dân xã Bảo Lâm, huyện Cao Lộc, Trung tâm Bảo trợ xã hội tổng hợp tỉnh Lạng Sơn.
Và nhân dân xã Mai Sao, huyện Chi Lăng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn chúc mừng toàn thể đồng bào.
Chiến sĩ nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn một năm mới ấm no, hạnh phúc.
Dân quân ngày càng khăng khít, bền chặt. Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, các cấp, các ngành, đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội.
Cần tích cực chăm lo đời sống hộ nghèo, đối tượng chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số vùng khó khăn.
Dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn tặng 250 suất quà với tổng trị giá gần 290 triệu đồng.
Cho những hộ dân nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại xã Bảo Lâm, Thạch Đạn, huyện Cao Lộc.
Xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tặng quà và 10 triệu đồng cho đồn biên phòng Bảo Lâm.
Tặng quà và 20 triệu đồng cho Trung tâm Bảo trợ xã hội tổng hợp tỉnh Lạng Sơn.